Chương trình tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, thảo luận tại tổ xung quanh báo cáo của Chính phủ.
Về tình hình kinh tế xã hội năm 2023, một số giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2024.
Nhiều đại biểu cho rằng báo cáo của chính phủ cần bổ sung, đánh giá kỹ lưỡng hơn ở một số lĩnh vực cụ thể.
Tại phiên thảo luận, các báo cáo đều bày tỏ đồng tình với báo cáo của chính phủ.
Về các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đặt ra.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng đã thẳng thắn chỉ ra một số tồn tại hạn chế.
Tại tổ 13, thảo luận về báo cáo của Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị báo cáo cần đánh giá rõ hơn.
Về nguyên nhân của một số tồn tại hạn chế, đặc biệt là tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Cũng như việc tiếp cận nguồn vốn của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp là khó tiếp cận về nguồn vốn, là đang khó về cái thủ tục hành chính.
Và cái lãi suất cao và cái tiềm ẩn để xuất hiện được cái tín dụng đen là cũng rất nhiều.
Thì cái này là cái thứ ba mà chúng tôi cũng cần là Chính phủ phải có cái nắm bắt kịp thời.
Và chúng ta điều chỉnh cái này làm sao cho nó hợp lý.
Nguồn vốn về đầu tư công đấy, các đồng chí thấy rằng là có nhiều nơi có tiền nhưng không giải ngân được.
Nhưng mà nó do về hệ thống, nó do về nhận thức, nó do về hành lang pháp lý.
Thì cái này vì sao?
Tại sao mà không giải được? Vì sao, tại sao mà phải tránh né?
Thì cái này mong các đồng chí cũng thấy rằng là chia sẻ cho cái ý này.
Bên cạnh đó, với nhóm các giải pháp đặt ra cho thời gian tới cũng như năm 2024.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh cần phải có giải pháp phân cấp phân quyền hiệu quả hơn.
Các giải pháp về kinh tế xã hội thì các đồng chí thấy rằng là như đi tiếp xúc cử tri.
Thì nói chung là giải pháp về mặt tích cực, khẩu hiệu, hành động.
Rất là mạnh, nhưng mà thực tế đi vào thì cái tính khả thi nó cũng còn chừng mực.
Chứ tôi không dám nói là nó mờ nhạt nhưng mà cũng còn chừng mực.
Thì tôi nghĩ rằng cơ bản cũng đồng ý với cái giải pháp của Chính phủ.
Nhưng theo tôi nghĩ rằng là tiếp tục mạnh dạn về cái phân cấp phân quyền.
Thưa các đồng chí là cái phân cấp phân quyền này nếu như mà không phân cấp mạnh và dứt điểm.
Thì cũng gặp rất nhiều khó khăn trong vấn đề kinh tế xã hội.
Thế rồi chúng ta phải mạnh dạn.
Về cái cải cách về hành chính rồi chuyển đổi số.
Tôi chỉ nêu hai cái ví dụ hiện nay, thưa các đồng chí rằng là.
Nếu như mà một cái công trình văn hóa được xếp hạng quốc gia.
Mà nếu mà chỉ cần thay một viên ngói vỡ là phải xin ý kiến Bộ Văn hóa đấy các đồng chí ạ.
Đấy thì không biết là các đồng chí thấy địa phương có đúng không?
Nếu mà đúng như này mà không cải cách đi thì nói thật các đồng chí là.
Họp gì thì cũng còn mệt.
Chiều nay, Quốc hội đã tiến hành thảo luận về một số.
Nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Đồng thời tiến hành biểu quyết thông qua danh sách những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Với tỷ lệ số phiếu tán thành đạt 95.
Trong tháng 10, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực trọng điểm đạt nhiều kết quả tích cực.
Nhiều chuyên án lớn, nhiều vụ việc phức tạp được điều tra, khám phá nhanh chóng.
Tạo được dư luận tốt trong nhân dân.
Nhiều đường dây tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia được triệt phá.
Đó là một trong những kết quả nổi bật được nhấn mạnh tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 10 năm 2023.
Hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong tháng 10, lực lượng công an đã điều tra, khám phá 3.480 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý hơn 6.300 đối tượng, triệt phá ba băng nhóm tội phạm.
Tội phạm ma túy phát hiện 2.360 vụ, gần 3.800 đối tượng phạm tội, thu giữ 47 kg heroin.
Hơn 1.400 kg và gần 214.200 viên ma túy tổng hợp cùng hơn 80 kg cần sa.
Thực hiện đề án 06, Bộ Công an tiếp tục đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt.

Các biện pháp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông tiếp tục được tăng cường.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, làm nhiều việc tốt, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Biểu dương những thành tích chiến công mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt, hiệu quả những nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng 11, bảo vệ tuyệt đối an ninh quốc gia.
Bảo vệ an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Bảo đảm an ninh an toàn hệ thống mạng quốc gia, chủ động tấn công chấn áp các loại tội phạm trên không gian mạng.
Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh yêu cầu đối với công an các đơn vị địa phương nỗ lực thực hiện hiệu quả các giải pháp kéo giảm tội phạm.
Và hoàn thành hệ thống các cơ quan điều tra từ bộ đến tỉnh, huyện, xã, sớm hoàn thành kết luận điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo theo dõi.
Nâng cao vai trò chủ trì của lực lượng công an trong công tác phòng chống ma túy, tăng cường phòng cháy chữa cháy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục hoàn thiện các nội dung công việc thuộc đề án 06 của Chính phủ và sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trước mắt, tập trung lên kế hoạch mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Thưa quý vị, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã được Quốc hội khóa 15 cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 và chuẩn bị trình cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Đông đảo cử tri, chuyên gia, nhà khoa học, chính quyền địa phương.
Đặc biệt là những người đang trực tiếp tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đều đồng thuận, mong muốn luật sớm được ban hành để đáp ứng yêu cầu thực tiễn khách quan.
Kiện toàn, tinh gọn đầu mối gắn với hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, tạo cơ sở pháp lý vững chắc toàn diện, xây dựng, củng cố, duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Đền bù, giải phóng mặt bằng.
Một trong những vấn đề tiềm ẩn nhiều phức tạp khi các dự án trọng điểm được triển khai trên địa bàn xã Đông Sơn, Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Chủ động nắm bắt tâm tư, nguyện vọng chính đáng của người dân, những vướng mắc dễ bị các đối tượng lợi dụng để gây rối đã được lực lượng công an cơ sở giải quyết kịp thời.
Lực lượng công an xã đã tiến hành nhiều biện pháp công tác từ vận động tuyên truyền pháp luật để bà con hiểu rõ các quy định của pháp luật liên quan đến.
An ninh trật tự, giải phóng mặt bằng, sự cần thiết để triển khai dự án, để qua đó thì tạo cái sự đồng thuận trong nhân dân chấp hành cái chủ trương đường lối pháp luật.
Qua cái vận động của công tác, thứ nhất là Ủy ban nhân xã và cái chính quyền địa phương và công an, nhất là công an, thì cho tới nay người ta đã hiểu về pháp luật.
Trước họ không hiểu, thế bây giờ hiểu, một là đường lại đi lại sạch sẽ này, thứ hai là công tác vận tải các thứ vấn đề về lao động.
Mà chỉ ở trong nông thôn.
Khi lực lượng công an chính quy được tăng cường về cơ sở, đảm nhiệm chức danh công an xã, tình hình an ninh trật tự tại các xã được duy trì ổn định và có nhiều chuyển biến rõ nét.
Tuy nhiên, để bám nắm địa bàn và thực hiện các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, công an xã chính quy đã duy trì, huy động lực lượng công an xã bán chuyên trách tiếp tục tham gia hỗ trợ.
Xác định đây chính là lực lượng nòng cốt có nhiều kinh nghiệm, thời gian gắn bó với địa bàn, là cầu nối để công an xã đến gần hơn với nhân dân.
Lực lượng này cũng có vai trò hết sức quan trọng, đồng hành giúp đỡ lực lượng công an chính quy.
Chúng ta hoàn thành nhiệm vụ, bởi vì họ là những người mà sống lâu năm ở địa phương.
Có nhiều hiểu biết về phong tục tập quán và những người dân ở địa phương và cũng có rất nhiều.
Các cái kinh nghiệm trong quá trình xử lý các vụ việc an ninh trật tự ở cơ sở. Chính vì vậy mà nếu.
Lực lượng này tiếp tục duy trì và đồng hành thì sẽ giúp cho công an chính quy chúng ta hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ. Cần thiết và hiệu quả, nhưng thực tế cho thấy còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Liên quan đến hoạt động, hành lang pháp lý cụ thể quy định chức năng, nhiệm vụ và chế độ chính sách. Đấy, những ngày trước thì
Để lực lượng này thực hiện nhiệm vụ. Để duy trì hoạt động tốt lực lượng này thì Đảng, Nhà nước cần.
Quan tâm đến chế độ chính sách, đặc biệt là liên quan đến các phụ cấp, các điều kiện làm việc để cho.
Họ phát huy được tốt hơn cái chức trách nhiệm vụ của mình để đồng hành cùng lực lượng công an chính quy đảm bảo.
Tốt an ninh trật tự ở cơ sở cần phải hoàn thiện các quy định pháp luật liên quan đến chức năng.
Nhiệm vụ và những cái quyền lợi.
Khi mà lực lượng này tham gia đối với chúng ta, đặc biệt nếu mà có những cái tình huống xảy ra thì để đảm bảo.
Quyền lợi chính đáng cho họ và cũng là tôn vinh lực lượng này trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là một trong những dự án luật quan trọng do Bộ Công an.
Chủ trì soạn thảo. Luật được xây dựng nhằm tạo cơ sở pháp lý để sắp xếp.
Kiện toàn lại ba lực lượng sẵn có là bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách thành một lực lượng thống nhất.
Với chức năng nhiệm vụ tập trung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khắc phục tình trạng trồng chéo khi mà hiện nay hoạt động nhiệm vụ của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đang được quy định ở nhiều văn bản quy phạm pháp luật với nhiều hình thức khác nhau và do nhiều cơ quan có thẩm quyền ban hành.
Hơn 15 năm tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, hơn ai hết.
Ông Phạm Văn Bảy mong muốn những công an xã bán chuyên trách được quan tâm bằng những chế độ chính sách cụ thể.
Được bảo đảm các điều kiện thuận lợi để tiếp tục gắn bó cùng lực lượng công an xã chính quy, giữ bình yên từng thôn xóm.
Bảo vệ an ninh quốc gia và lợi ích của nhân dân lên trên hết, Bộ Công an, cơ quan soạn thảo luật cũng đã tiếp thu, chỉnh lý nhiều nội dung quan trọng của dự thảo luật, bảo đảm khoa học, phù hợp với thực tiễn.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Chúng tôi đánh giá rất là cao cái nỗ lực của Bộ Công an trong cái quá trình mà chuẩn bị hồ sơ dự án luật để trình Chính phủ cũng như là Chính phủ trình sang Quốc hội.
Thế và đối với chất lượng các cái dự án luật thì là một đại biểu Quốc hội cũng có điều kiện nghiên cứu khá sâu các cái dự án luật của Bộ Công an.
Chúng tôi thấy là Bộ Công an cũng rất là cẩn trọng, chi tiết và các cái dự án luật được trình sang thì đều có chất lượng cao.
An ninh trật tự ở cơ sở được giữ vững, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự được kiện toàn thống nhất, hoạt động bài bản, hiệu quả với chế độ chính sách tương xứng.
Dự thảo luật được thông qua và sớm đi vào cuộc sống.
Khóa đào tạo, huấn luyện về an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là rất cần thiết trong tình hình hiện nay.